Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo các nước ASEAN và các đối tác đã dự lễ khai mạc Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35.
Do Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan o cha, Chủ tịch ASEAN 2019 chủ trì.
Chủ đề của hội nghị cấp cao ASEAN 35 lần này là thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Thủ tướng Thái Lan nhấn mạnh những thành tựu ASEAN đạt được năm nay với chủ đề thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Góp phần hiện thực hóa cộng đồng ASEAN hướng tới người dân, không bỏ lại ai phía sau và hướng tới tương lai.
ASEAN đồng thời có những bước tiến mạnh mẽ thông qua triển khai tuyên bố tầm nhìn các nhà lãnh đạo ASEAN về thúc đẩy quan hệ đối tác vì sự bền vững.
Văn kiện tầm nhìn ASEAN về khu vực ASEAN và Ấn Độ Dương.
Bên cạnh đó, ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của vai trò trung tâm ASEAN và cơ chế ASEAN dẫn dắt như Hội nghị cấp cao Đông Á.
Và hội nghị cấp cao ASEAN cộng 3, diễn đàn khu vực ASEAN, khẳng định cam kết ASEAN tiếp tục đàm phán Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, diễn tập hàng hải với Mỹ.
Cũng tại lễ khai mạc, Ngài Thủ tướng Thái Lan nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác giữa ASEAN với các đối tác trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Theo đó, cùng với thúc đẩy tăng trưởng, ASEAN cần giải quyết bài toán phát triển nguồn nhân lực và giữ gìn một môi trường.
Chống rác thải đại dương, ô nhiễm không khí, đánh bắt cá trái phép, thúc đẩy bản sắc ASEAN liên kết, kết nối với bên ngoài.
Minh Đức, phóng viên truyền hình dân đưa tin từ Trung tâm Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 tại tỉnh Nonthaburi, Vương quốc Thái Lan.